Hiện nay tình hình dịch tả lợn châu Phi đã tạm lắng tại Bình Định. Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh nên nguồn cung thịt lợn đang thiếu hụt trầm trọng.
Đồng thời nhu cầu tiêu dùng thịt trong dịp cuối năm cũng tăng lên đã làm cho giá bán đang giao động ở mức cao.
Nhiều hộ chăn nuôi ở Bình Định đang đẩy mạnh việc tái đàn, phục vụ dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Từ khi tình hình dịch tả lợn châu Phi tạm lắng, cũng như nhiều hộ chăn nuôi trong tỉnh, anh Trần Văn Ngọc đã tập trung phát triển đàn lợn của mình.
Gia đình anh hiện đang nuôi 10 con lợn nái sinh sản và 60 con lợn thịt có thể xuất chuồng trong dịp cuối năm nay.
Với giá bán lợn hơi ở thời điểm hiện tại, sau khi trừ các khoản chi phí, anh thu lãi gần 3 triệu đồng trên mỗi con lợn thịt.

Dẫn đến nguồn cung hạn chế, đẩy giá lợn thịt lên cao từ 70 đến 90 nghìn đồng một kg và còn tăng khi giáp Tết Nguyên đán.
Trước thực tế giá lợn tăng cao, nhiều hộ chăn nuôi trong tỉnh đã vội vàng tái đàn và ngành nông nghiệp tỉnh cũng nhanh chóng triển khai các biện pháp kiểm soát tình hình này.
Chúng tôi khuyến cáo bà con hiện nay thì tất cả là chúng ta không nên vội tái đàn ào ạt, mà chỉ những hộ chăn nuôi nào có đủ điều kiện.
Chẳng hạn phải có trang trại lạnh, trang trại lưới vây, có đủ điều kiện đảm bảo an toàn sinh học thì mới được phép tái đàn.
Còn những trang trại nào, gia trại, hộ chăn nuôi nào chưa đủ điều kiện thì không nên tái đàn, không nên phát triển đàn, bởi vì đây là cái tác hại rất lớn.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho người chăn nuôi và ảnh hưởng đến kinh tế xã hội địa phương.
Nhằm tiếp tục thực hiện tốt công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi, tăng cường kiểm soát dịch bệnh trong ngành chăn nuôi.
Cũng như đảm bảo nguồn cung trong dịp cuối năm, tỉnh Bình Định đã chú trọng đến việc nuôi mới và tái đàn.
Đồng thời hướng dẫn các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Cùng với sự tuân thủ nghiêm ngặt của người chăn nuôi thì việc phát triển đàn heo trong dịp cuối năm nay sẽ mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Cũng như đảm bảo an toàn dịch bệnh.